Thưa quý vị, tôi vừa được trải nghiệm một buổi sáng thanh bình.
Những hình ảnh vừa rồi chúng ta có thể thấy.
Để có được cuộc sống thanh bình như hôm nay.
Cần có sự đóng góp rất lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Người dân yên tâm đi dạo, tập thể dục buổi sáng.
Thậm chí giao thông thuận tiện thông suốt.
Tất cả đều nhờ vào sự góp sức lớn của lực lượng cảnh sát.
Và hôm nay, nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Chúng ta hãy cùng nhau nhìn lại một chặng đường đã qua.
Với nhiều chiến công thầm lặng của những chiến sĩ cảnh sát nhân dân ngay sau đây.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước vì dân, quên thân phục vụ.
Chữ vàng được Đảng, Nhà nước khen tặng.
Đã trở thành kim chỉ nam trong mọi hoạt động của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Khẩu hiệu đó không chỉ dừng lại ở tinh thần.
Và thực tiễn được biểu hiện bằng những công việc gắn với chuyên môn rất cụ thể.
Ở từng đơn vị lực lượng cảnh sát. 60 năm qua, cùng với toàn lực lượng công.
Nhân dân, lực lượng cảnh sát nhân dân đã lập vô vàn những chiến công xuất sắc, góp phần vào thắng lợi.
nhưng kết quả đó được khuôn đúc trong suốt chặng đường sáu mươi năm qua
Phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Những kết quả đó được hun đúc trong suốt chặng đường 60 năm qua. Ngược dòng thời gian, ngày 20 tháng 7 năm
1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 34.
Công bố các pháp lệnh quy định nhiệm vụ quyền hạn.
Và chế độ cấp bậc hàm sĩ quan, hạ sĩ quan của cảnh sát nhân dân.
Trở thành mốc son lịch sử của lực lượng cảnh sát nhân dân.
60 năm qua đã có những đổi thay về mặt.

Song, từ trên các lĩnh vực công tác.
Màu áo xanh của những người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Đã và đang nỗ lực tận tụy.
Không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Điều này được minh chứng bằng những con số biết nói.
Trung bình mỗi năm, lực lượng cảnh sát nhân dân.
Điều tra khám phá 50.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
20.000 vụ phạm tội vì ma túy.
Vụ phạm tội vi phạm pháp luật về kinh tế.
Tham nhũng, buôn lậu, môi trường, sử dụng công nghệ cao.
Chủ động phát hiện, điều tra xử lý.
nhiều vụ án kinh tế hàm lưỡng lớn
Tế tham nhũng lớn.
đánh cá lệnh nhìn sáng
cho cộng tác học chống hàm lưỡng

Không có lực lượng điều.

Sau những vinh quang là biết bao những hy sinh xương máu.
Và cả những cống hiến thầm lặng.
Ngay trong thời bình, máu của các chiến sĩ cảnh sát nhân.

Chỉ tính riêng trong thời kỳ đổi mới đến nay.
đã có gần hai trăm linh cán bộ chiến sĩ anh dũng huy sinh
đã có gần hai trăm linh cán bộ chiến sĩ anh dũng huy sinh
và hơn một nghìn đồng chí bị thương trong khi làm nhiệm vụ
Nghìn đồng chí bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Gác lại nhiều.
Niềm vui riêng tư, sẵn sàng đối diện với hiểm nguy.
Với mỗi người cảnh sát nhân dân đã và đang công tác trên những mặt trận nóng bỏng.

Lẽ sống cao cả. Đó là thức.
Cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân

Làm niềm vui.

Từ khi công an chính quy về đảm nhận các chức danh công an xã.
tình hình an ninh trật tự tại cơ sở đã có những chuyển biến rõ rệt

Đặc biệt là ở những xã vùng cao biên giới.

Thức chuyên môn nghiệp vụ, các cán bộ chiến sĩ đã từng ngày nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân.
Nắm chắc địa bàn, đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với các loại tội phạm, bảo vệ bình yên Tổ quốc.
Và đằng sau những điều mà họ làm được là những câu chuyện, những tâm tư khó nói hết thành lời.
Khi rời xa gia đình, nhận công tác ở các xã biên giới xa xôi.
Và sau đây là một câu chuyện như thế tại xã Chợ Âm, huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Trước đây, mỗi sáng thức dậy, công việc đầu tiên của tôi là chuẩn bị giáo án và trang phục để lên giảng đường.
Thế nhưng, gần một năm trở lại đây, những công việc đó đã thay đổi hoàn toàn.
Tôi về nhận công tác tại xã biên giới Chợ Ơm, trở thành một cán bộ công an xã với những công việc mà khi xung phong lên miền biên này, tôi vẫn chưa mường tượng hết được.

nhờ đây tôi đã tìm ra tầng hai của các dịch vụ tốt nhất từng như chúng tôi đã lấy hầm vào các văn hóa sống trong great vũ h

Ở đây, điều kiện còn nhiều khó khăn.
Nhiều thôn còn chưa có điện, chưa phủ sóng điện thoại.
Mỗi lần có việc cần, dù chỉ là trao đổi thông tin.
Chúng tôi vẫn phải chạy xe, thậm chí là đi bộ hàng tiếng đồng hồ.
Để xuống gặp người dân.
Bà con ở đây đều là đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Nhiều người không thể nói tiếng Kinh.
Mới đầu về công tác, tôi rất khó khăn trong giao tiếp.
Nhưng dần dần, tôi cũng đã học được tiếng ở đây.
Rồi nhờ già làng, người có uy tín giúp đỡ.
Từng bước, từng bước, tôi đến gần hơn với bà con.
Và tự tin hơn để hoàn thành tốt công tác của mình.
Khi mà mình đến công tác ở một xã miền núi như thế này thì không biết là cái công việc của mình nó có thay đổi nhiều hay không? Trước khi mà về.

Bản thân tôi là một giảng viên.
Của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thì khi về công tác tại địa phương.
Thì cũng có gặp rất nhiều khó khăn.
Đối với công tác chuyên môn.
Thì về đây thì tôi cũng đã áp dụng những cái mà tôi đã có trên nhà trường.
Về với thực tế địa phương.
Đó là tuyên truyền cho bà con hiểu biết về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì những cái công.
Việc khác.
Thì bản thân tôi là người chiến sĩ.
Công an Nhân dân.
Thì vẫn đảm nhận cái vai trò đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khó khăn thì không thể nào kể hết được.
Nhưng mình vui khi được cống hiến sức trẻ.
Cho công tác đảm bảo an ninh trật tự miền biên giới.
Đó không chỉ là trách nhiệm.
Mà còn là vinh dự của bản thân.
Khi được cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con nhân dân.

Vất vả và xa gia đình như thế.
Thì có khi nào là mình có suy nghĩ là sẽ trở về thành phố không ạ?
Tất nhiên thì cũng muốn là về ngoài thành phố.
Thì ngoài còn có gia đình ở ngoài đó.
Tuy nhiên thì bản thân là người chiến sĩ công an nhân dân.
Thì trước khi mà trở về thành phố.
Thì tôi muốn là hoàn thành cái.
tâm huyết của bản thân mình.
Hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà được cấp trên giao phó. Nhớ gia đình, thương vợ con, những tâm tư ấy của.
Người chiến sĩ trẻ có lẽ cũng rất đỗi bình thường khi rời thành phố náo nhiệt, nhận công tác ở miền.
Biên giới cách xa nhà hơn 1.000 cây số. Thế nhưng những ước mơ hoài bão, những ấp ủ muốn cống hiến cho.
Nhân dân của một người chiến sĩ công an dường như thiêng liêng và lớn lao hơn. Không chỉ thượng.
Tuấn mà hàng ngàn cán bộ chiến sĩ là công an chính quy tăng cường về xã cũng đang ngày đêm.
Gác lại niềm riêng vì bình yên Tổ quốc. Thưa quý vị, sau hơn 3 năm thực hiện chủ trương.
Bố trí công an chính quy về xã, đến nay cả nước đã có gần 5 vạn công an chính quy được tăng cường.
Về toàn bộ gần 8.900 xã, thị trấn tại tất cả các địa phương trên cả nước. Hình ảnh người chiến sĩ.
Công an nhân dân, màu áo xanh của lực lượng cảnh sát nhân dân đã trở nên quen thuộc ở từng bản.
Làng hay trên mỗi xóm nhỏ, tận tụy gắn bó với nhân dân để phục vụ nhân dân được tốt hơn. Cùng với đó.
Là trách nhiệm, tinh thần thép và bản lĩnh vững vàng của người chiến sĩ cảnh sát nhân dân. Mời.
Quý vị hãy cùng theo chân tôi để gặp gỡ một chiến sĩ cảnh sát trên mặt trận hết sức đặc biệt.
Thưa quý vị, trong những ngày trời nắng nóng khủng khiếp, khi nhiều người được làm việc trong môi.
Trường điều hòa mát lạnh hay tìm đến những nơi mát mẻ để tranh nóng thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn phải đứng nhiều giờ liền dưới cái nắng nóng gay gắt. Trong cuộc sống hối hả, bộn bề với những
Lo toan riêng thì vẫn có những chiến sĩ cảnh sát giao thông quên mình vì sự bình yên trên mỗi cung.
Thưa quý vị, cùng với nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hình ảnh của các chiến sĩ cảnh.
Sát giao thông còn kiêm cả nhiệm vụ trấn áp, khống chế tội phạm để đảm bảo trật tự an toàn xã hội cho.
Những cung đường, ngõ phố. Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông là một tấm gương tận tụy, mưu trí, dũng cảm.
Sẵn sàng hy sinh quên mình. Mỗi tấm gương là một bông hoa trong một vườn hoa. Và ngày hôm nay, chúng ta sẽ
Cùng gặp gỡ người chiến sĩ cảnh sát giao thông khắc tinh của tội phạm trên các tuyến giao thông tại Hòa.
Bình. Người đội trưởng luôn hết mình vì công việc với tâm niệm đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho.
Nhân dân cũng chính là niềm hạnh phúc của anh. Tốt nghiệp Học viện Cảnh sát Nhân dân, trải qua nhiều nhiệm vụ.
Công tác từ năm 2017 đến tháng 6 năm 2021, Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng đảm nhiệm là trạm phó trạm.
Cảnh sát giao thông Tân Lạc, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình. Không ngừng thử thách.
Bản thân, từ tháng 6 năm 2021, đồng chí Hùng được điều động về nhận nhiệm vụ tại đội cảnh sát giao.
Thông trật tự công an thành phố Hòa Bình. Từ khi đồng chí về nhận nhiệm vụ đội trưởng tại đội cảnh.
Sát giao thông trật tự công an thành phố Hòa Bình thì đồng chí cũng đã luôn chỉ huy cho đội thực.
Hiện xuất sắc cái nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Cùng với đó thì đồng chí cũng đã cùng.
Với anh em phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng vi phạm hình sự trên địa bàn thành phố. Đấy, một.
Đức tính mà chúng tôi phải học hỏi rất nhiều. Đấy, luôn giữ được một cái trái tim nóng và một cái đầu.
Lệnh của một người chiến sĩ công an nhân dân. Điều này mà chúng tôi.
Cũng như tôi cũng như toàn bộ cán bộ đơn vị là cũng phải học hỏi đồng chí Hùng từ.
Những cái đức tính, từ những cái phương pháp mà đồng chí Hùng triển khai chỉ đạo cho cán bộ chiến sĩ anh.
Em làm việc. Thì đồng chí luôn rất là nhiệt tình. Đấy thì chỉ bảo chị em và cũng hàng ngày cũng động viên.
Chị em cũng nắm bắt tâm tư nguyện vọng, với cả là có những cái vấn đề như nào đấy đồng chí đều rất.
Về mặt tư tưởng, công tác để đảm bảo thực hiện tốt cái nhiệm vụ được giao. Đòi hỏi cái đồng chí chỉ huy đặc.
Biệt là đồng chí đội trưởng phải rất chủ động trong công tác. Bên cạnh đó là phải luôn luôn đề cao cái trách nhiệm của cá nhân.

Thưa quý vị, qua những hình ảnh vừa rồi chúng ta có thể cảm nhận được sự vất vả cũng như là những cống hiến của mỗi người chiến sĩ cảnh sát nhân dân khi thực hiện nhiệm vụ.
Ngày cũng như đêm, nắng cũng như mưa, bất cứ khi nào có nhiệm vụ là Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng và các đồng đội của mình lại lên đường.
Ở mỗi nơi người chiến sĩ đi qua, người dân lại cảm thấy bình an và cảm nhận được sự yên bình của cuộc sống khi không còn sự hoành hành của tội phạm.
Và trong chương trình đặc biệt ngày hôm nay thì chúng tôi rất là vinh dự được mời đến đây Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hòa Bình của tỉnh Hòa Bình.
Xin chào MC, chào quý vị khán giả.
Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi cũng rất là vinh dự được mời đến đây Thiếu tá Đậu Bá Tuấn là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đoàn, Bí thư Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Thưa các đồng chí, hôm nay là một ngày rất là đặc biệt của lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng và toàn lực lượng công an nhân dân nói chung.
Là những chiến sĩ trẻ trong lực lượng cảnh sát nhân dân thì hai đồng chí có thể chia sẻ cảm xúc của mình trong ngày đặc biệt này không ạ?
Xin mời Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng.
Trong cái không khí hào hùng này thì bản thân tôi là cảm thấy vô cùng xúc động, vinh dự tự hào là được khoác trên mình tấm cái màu áo của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Để được cống hiến tuổi trẻ, thanh xuân để phục vụ cái lý tưởng đảm bảo trật tự an toàn xã hội, trật tự an toàn giao thông.
Mà mình được các cấp.
Lãnh đạo giao phó.
Vậy thì còn đối với Thiếu tá Đỗ Bá Tuấn thì sao ạ?
Đấy, chúng tôi trong những ngày tháng vừa qua, chúng tôi được sống, được công tác và được trực tiếp tham gia rất nhiều cái chuỗi các hoạt động.
Để chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tôi cảm thấy vô cùng rất vinh dự, rất xúc động và tự hào.
Đồng thời thì chúng tôi cũng cảm thấy là cái vai trò, cái trách nhiệm của tuổi trẻ lực lượng cảnh sát.
Trong cái thời gian tới càng to lớn hơn, càng nặng nề hơn.
Khi mà phải tiếp tục kế thừa và phát huy cái truyền thống anh hùng của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ được giao trong cái tình hình mới.
Trong phóng sự vừa rồi thì cá nhân tôi cảm thấy rất là ấn tượng với hình ảnh Thiếu tá Hùng.
Cùng đồng chí đồng đội để tuần tra kiểm soát giao thông.
Thì đồng chí cũng đã phát hiện ra rất là nhiều những cái vụ án đặc biệt là nghiêm trọng.
Rất hiểm nguy và nhiều thử thách.
Và đồng chí có thể chia sẻ một chút về những cái câu chuyện.
Mà trong quá trình công tác đồng chí không thể nào quên được không ạ? Gần 20 năm trong lực lượng, trong màu áo cảnh sát.

Tượng Nam ấy là có những hành động là chống trả, định bỏ chạy khỏi hiện trường, thì là lúc đấy thì tôi cũng đứng gần cái đối tượng đấy, thì là tôi đã khống chế được đối tượng.
Và cùng đồng chí đồng đội khóa đối tượng lại.
Và báo cáo với lại các đồng chí lãnh đạo xin ý kiến chỉ đạo.
Và phối hợp với cơ quan chức năng để bàn giao đối tượng cho các đơn vị chức năng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Đối với thiếu tá Đậu Bá Tuấn thì sao khi mà anh nghe câu chuyện vừa rồi của thiếu tá Hùng chia sẻ?
Anh nghĩ thì như thế nào về tinh thần của tuổi trẻ cảnh

Trước hết thì tôi rất ấn tượng với cái câu chuyện của đồng chí Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng.
Và đặc biệt cảm phục về cái tinh thần đấu tranh.
Không khoan nhượng, không lùi bước trước tội phạm.
Cũng như bao nhiêu câu chuyện, bao nhiêu tấm gương thanh niên cảnh sát tiêu biểu khác.
Luôn tận tụy, tâm huyết với công việc được giao.
Tất cả là hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Và vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đối với hoạt động đoàn thể thì có thể nói Đoàn Thanh niên Công an Nhân dân nói chung.
Và tuổi trẻ cảnh sát nhân dân nói riêng.
Thì đã góp rất là nhiều công sức vào việc phát triển và đẩy mạnh các phong trào đoàn.
Ngoài ra thì đây cũng là lực lượng luôn xông pha đi đầu.
Trong các hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Vậy đối với Thiếu tá Đậu Ba Tuấn.
Anh đánh giá như thế nào về vai trò của tuổi trẻ, lực lượng cảnh sát nhân dân?
Trong các hoạt động đoàn cũng như là trong công cuộc đấu tranh.
Trấn áp tội phạm trong tình hình mới.
Đây là một cái.
Lực lượng mà trực tiếp nòng cốt xung kích tiên phong.
Trên cái mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Là cái đội ngũ mà thích ứng nhanh với cái sự phát triển của xã hội và hội nhập quốc tế.
Ứng dụng có hiệu quả cái khoa học, cái công nghệ.
Đối với như lực lượng cảnh sát cơ động chúng tôi.
Là lực lượng mà có đến 2/3 quân số là đoàn viên thanh niên.
Thì từ các cái thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao hay các cái phong trào đoàn.
Thì vai trò của các thế hệ thanh niên là được thể hiện rất rõ nét.
Hay như cái việc triển.
Khai cái đề án công an xã chính quy thì phần lớn thanh niên lực lượng cảnh sát.
Là cái lực lượng mà được trực tiếp xung kích tăng cường về công an xã, tăng cường về cơ sở.
Thì đây là cái lực lượng mà gần dân nhất, sống và gần gũi trực tiếp với nhân dân.
Lực lượng thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn xã hội ngay từ cấp cơ sở.
Cũng như việc thực hiện cái công tác dân vận, công tác vận động quần chúng.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chính qua những cái này thì vai trò của tuổi trẻ cảnh sát.
Càng được khẳng định và càng được thể hiện rõ nét hơn.
Vậy còn đối với Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng thì sao?
Là công việc đặc thù tiếp xúc với rất là nhiều người dân.
Tuy nhiên là trong cái công việc của anh thì cũng xuất hiện rất là nhiều những cái khó khăn thử thách.
Và đặc biệt là nguy hiểm thì luôn luôn thường trực.
Vậy thì đối với anh, điều cần nhất của một chiến sĩ cảnh sát nhân dân là gì?
Đối với công việc của người cảnh sát giao thông.
Thì rất nhiều người là đang hiểu lầm là có một cái hiểu là lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi.
Chỉ có là ra đường kiểm tra những cái vi phạm về hành chính.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông và xử lý.
Nhưng mà bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tham gia rất là tích cực.
Vào các công việc là đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Với quan điểm của cá nhân tôi thì là để mà thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ.
Tương đối khó khăn vất vả đấy thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Nói riêng và lực lượng cảnh sát nhân dân nói chung là phải thường xuyên.
Trau dồi về kiến thức nghiệp vụ, về pháp luật.
Kiến thức về pháp luật, về trình độ, năng lực công tác.
Bên cạnh đó là cũng phải thường xuyên rèn luyện về sức khỏe.
Để là luôn luôn có thể sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc được nhiệm vụ.
Mà cấp trên cũng như Đảng và Nhà nước giao cho.
Mà để nói về công lao cũng như là những cống hiến của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thì có rất là nhiều mỹ từ để thể hiện điều này.
Tổng kết lại câu chuyện của chúng ta vừa chia sẻ trong khoảng thời gian vừa qua.
Thì hai đồng chí có thể sử dụng những cái từ nào đó để miêu tả về tuổi trẻ.
Lực lượng cảnh sát nhân dân không ạ?
Đối với tôi thì tôi rất thích và tôi ấn tượng hai cái cụm từ.
Dành cho cái bổ sung thêm đối với tuổi trẻ cảnh sát là cụm từ tận tụy và cống hiến.
Tại sao?
Bởi vì chúng ta biết là các cái thanh niên cảnh sát là cái lực lượng mà gần dân nhất.
Mà để hoàn thành được cái nhiệm vụ đó thì đòi hỏi mỗi cái thanh niên cảnh sát.
Là một cái sự tận tụy, tâm huyết để phục vụ với công việc.
Mới hoàn thành được các nhiệm vụ được giao.
Vậy thì còn đối với Thiếu tá Hùng thì sao?
Trong thời kỳ hiện đại hóa, công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đất nước vào thời kỳ 4.0 thì đúng là các đồng chí luôn luôn tìm tòi, học hỏi, mưu trí.
Hai nữa là không ngại khó khăn gian khổ và cũng đã hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ mà cấp trên giao phó trong thời gian qua.
Góp những cái phần công sức rất là to lớn để xây dựng công cuộc 60 năm xây dựng.
Và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân trong thời gian vừa qua.
Có thể nói rằng là với những chia sẻ của hai đồng chí vừa rồi thì.
Với đồng chí Thiếu tá Tuấn có chia sẻ một cái điều mà tôi rất là thích.
Đó chính là cái khát khao được cống hiến.
còn với đồng chí thiếu tá tuấn
Đồng chí Thiếu tá Hùng thì có một điều mà tôi rất là tâm đắc.
Đó chính là hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Và tôi tin chắc rằng đây cũng sẽ là tiền đề để chúng ta có thể phát huy hơn nữa.
Truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Đó là vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Và tôi tin chắc rằng là trong suốt quá trình công tác của mình.
Hai đồng chí sẽ còn phát triển hơn nữa.
Cảm ơn hai đồng chí đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chúc cho hai đồng chí luôn dồi dào sức khỏe, nhiệt huyết và thành công.
Đạt được nhiều chiến công hơn nữa trong sự nghiệp công tác của mình.
Thưa quý vị, là một đơn vị mới thành lập, không quản ngại nắng mưa.
Các chiến sĩ của đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh luôn nỗ lực trong công tác huấn luyện và xây dựng lực lượng.
Và để có thể cảm nhận phần nào những khó khăn vất vả ấy.
Thì mời quý vị hãy cùng tôi khám phá trong hành trình ngay sau đây.
Có bao giờ quý vị thắc mắc rằng một buổi huấn luyện của lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh sẽ như thế nào?
Trong buổi sáng ngày hôm nay, tôi sẽ đem đến cho quý vị câu trả lời.
Nhưng trước tiên chúng ta sẽ phải thay đổi một chút đã.
Quý vị khán giả thân mến, chỉ với một chút thay đổi thôi.
Trong bộ đồ của cảnh sát cơ động, tôi đã sẵn sàng để bước vào buổi huấn luyện ngày hôm nay.
Với vai trò là một chiến sĩ cảnh sát cơ động kỵ binh.
Buổi huấn luyện này sẽ có gì đặc biệt?
Xin mời quý vị hãy cùng theo chân tôi nhé.
Cung cấp năng lượng cho ngựa trong vòng một ngày.
Kính thưa quý vị.
Nắng và gió thao trường.
Cũng không làm sơn ý chí của lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh.
Xin được chúc cho tất cả các chiến sĩ.
Của đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Và tất cả các cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Sẽ luôn thật dồi dào sức khỏe, nhiệt huyết.
Tiếp tục phát huy truyền thống.
Vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Còn bây giờ, mời quý vị hãy cùng quay trở lại trường quay.
Để cập nhật những bài viết.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Về lực lượng cảnh sát nhân dân trong mục điểm báo. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Trung Kiên với những thông tin vô cùng ý nghĩa vừa rồi. Và chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với một số nội dung chính được đăng.
Tải trong các số báo ra sáng ngày hôm nay. Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân ngày 20 tháng 7 để phát huy truyền thống vẻ vang xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Với những thông tin làm rõ.
Về vai trò, nhiệm vụ và chiến công.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Suốt hành trình phát triển.
Bài viết nêu rõ dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự chỉ đạo chặt chẽ, trực tiếp.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã đổi mới.
Toàn diện các mặt công tác.
Xây dựng lực lượng cách mạng chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, phục vụ đắc lực.
Công cuộc đổi mới, hội nhập quốc tế.
Và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cũng trên báo Công an Nhân dân.
Đăng tải bài viết của tiến sĩ Hoàng Minh Huệ.
Về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong đó nêu rõ lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ra đời trong những ngày cách mạng tháng 8.
Quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Gắn liền với truyền thống vẻ vang.
Về tinh thần nhân văn cao đẹp.
Với 6 phẩm chất.
Theo bài viết, lực lượng cảnh sát nhân dân.
Có 6 phẩm chất.
Thứ nhất, nhân văn là bản chất.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và được Đảng, Nhà nước, nhân dân giáo dục, rèn luyện.
Thứ hai, làm tốt công tác tham mưu.
Với Đảng, Nhà nước và các cấp ủy chính quyền.
Về các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thể hiện rõ tính nhân văn.
Xuất phát từ lợi ích của dân tộc, của nhân dân.
Thứ ba là tính nhân văn.
Trong phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Lấy phòng ngừa là chính, là cơ bản, là lâu dài.
Thứ tư là tính nhân văn.
Trong quản lý hành chính nhà nước về an ninh trật tự.
Thứ năm là tính nhân văn.
Trong giúp người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Bão lũ, cứu hộ cứu nạn.
Và thứ sáu là nhân văn.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là dịch bệnh COVID-19 vừa qua.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị.
Thông tin như sau.
Nửa đầu năm nay, trong bối cảnh rất khó khăn do dịch Covid-19.
Và nhiều yếu tố tác động.
Công tác cải cách hành chính của thành phố Hà Nội.
Vẫn đạt nhiều kết quả tích cực.
Cùng với xây dựng và triển khai đề án.
Kênh tiếp nhận phản ánh kiến nghị của người dân.
Doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tới đây thành phố Hà Nội sẽ xây dựng hai mô hình.
Trụ sở tiếp dân kiểu mẫu.
Tại các đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính.
Hỗ trợ người dân thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Tại các địa bàn.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Để thực hiện hiệu quả chủ đề công tác năm hai nghìn hai mươi.
Kỷ cương, trách nhiệm, hành động sáng tạo, phát triển.
Thành phố đã xác định cần tăng cường thực hiện kỷ luật.
Kỷ cương hành chính.
Đối với cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Tại các cơ quan đơn vị trực thuộc.
Còn trên báo Lao động.
Hiện nay nhiều trường đại học đã công bố điểm chuẩn.
Trúng tuyển theo các phương thức xét tuyển sớm.
Và điều đáng nói là mức điểm năm nay tăng cao.
Đặc biệt là ở phương thức xét kết quả học tập.
Trung học phổ thông, học bạ trung học phổ thông.
Để tuyển sinh đại học.
Theo ghi nhận của phóng viên Lao động.
Đã xảy ra những bất thường.
Bởi có những ngành học.
Thí sinh phải đạt trên 30 điểm học bạ.
Mới có thể trúng tuyển.
Theo đó thì 30 điểm thì vẫn trượt.
Mức điểm chuẩn đáng chú ý nhất là của trường Đại học Văn hóa Hà Nội.
Trước tình trạng thí sinh đạt 30 điểm.
Vẫn trượt phương pháp xét học bạ.
Tiến sĩ Lê Viết Khuyến.
Phó Chủ tịch Hiệp hội các trường đại học.
Cao đẳng Việt Nam.
Thẳng thắn đặt ra câu hỏi kết quả trong học bạ.
Ở trường trung học phổ thông.
Có đáng tin cậy hay không?
Đã được làm đẹp.